Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, sự việc Thiền Am bên bờ vũ trụ đã thu hút sự chú ý của dư luận.
Đặc biệt là khi nữ CEO Đại Nam vào cuộc, bóc trần hàng loạt góc khuất nơi đây.
Mới đây, một nữ diễn viên cũng đã lên tiếng về sự việc ồn ào liên quan đến Thiền A bên bờ vũ trụ.
Đó chính là Ellie Trần.
Thiền A bên bờ vũ trụ hay còn gọi là tỉnh thất bồng lai.
Nổi tiếng kể từ khi có những thí sinh mặc áo tu, cạo đầu xuất phát từ nơi này đi thi các show truyền hình.
Trong đó có 5 chú tiểu thách thức danh hài, Nico Huyền Trân, giọng hát Việt nhí.
Hay hai sư thầy Hoàn Nguyên và Nhất Nguyên tuyệt đỉnh song ca.
Tuy nhiên, những ngày qua, hàng loạt ồn ào xung quanh thiền am này lại làm dư luận dậy sóng.
Đặc biệt là khi bà Phương Hằng khơi ra nhiều nghi vấn.
Và còn cho biết đến thăm Thiền A bên bờ vũ trụ để làm rõ những lùm xùm gần đây.
Không nhiều sao Việt tham gia bình luận về sự việc này, nhưng đêm ngày 3 tháng 11.
Bất ngờ nữ diễn viên Ellie Trần đã có phát ngôn liên quan, mong muốn làm rõ thật giả.
Cựu hot girl cho biết.
Tính tôi không bao giờ thích dây dưa vào câu chuyện của người khác.
Nhưng đây là lần đầu tiên và với tư cách của một người cũng là phụ huynh.
Tôi mong mỏi các cơ quan chức năng vào cuộc và làm rõ các vấn đề của Thiền A bên bờ vũ trụ.
Là giả hay là thật cũng xin hãy vào cuộc.
Vì nếu là rụ rỗ, tẩy não những đứa trẻ mới lớn, ngây ngô.
Là điều tôi buộc phải nói lên quan điểm.
Nếu bạn cũng đang là cha mẹ, tôi tin chắc bạn sẽ hiểu cảm giác này.
Tôi chấp nhận đây là lần đầu tiên tôi nhiều chuyện để mong mọi việc sáng tỏ.
Bên dưới bình luận, nhiều người ủng hộ Ellie Trần đã dám nói lên quan điểm.
Nhưng cũng có không ít cư dân mạng mỉa mai.
Mẹ của Candy Màu Trà và An Phi Túc Mạch đều không ngại đáp lại một cách lịch sự.
Tuy nhiên, sự việc không dừng lại ở đó.
Ngay sau đó, Ellie Trần cho biết tài khoản của cô liên tục bị hack.
Nữ diễn viên còn nghi ngờ người.
Đứng sau chính là Thiền Am.
Thiền Am chê kỳ hay là tôi đang nghi nhỉ?
Nhớ tài khoản tôi xóa status hay là đang đối nghịch.
Thì mọi người biết chắc chắn đó không phải là tôi nhé.
Xảy ra ngay lúc này.
Xóa được thì xóa đi.
Tôi đã kịp thông báo trong giây phút.
Vào gần 1 giờ sáng ngày 4 tháng 11, cô cho biết.
Tính đi ngủ mà không ngủ được luôn đó.
Và tiếp tục bày tỏ rằng.
Thiện Nam ơi, đừng thuê người hack Facebook mình liên tục nữa.
Hack đúng thời điểm này.
Mọi người lại càng biết rõ.
10 là do Thiền Am làm đó.
Vậy nên auto đó lại sai chiến lược của Thiền Am đó nha.
Sáng cùng ngày, nữ diễn viên bí ẩn song sinh cập nhật trên fanpage của mình.
Và chụp lại màn hình những status cô đã đăng trên trang cá nhân.
Người đẹp cho biết.
Sau status này, Facebook cá nhân của mình bị hack liên tục.
Nên mình bê nó qua fanpage cho chắc cú.
Ai xem được thì xem.
Liên quan đến vụ việc này.
Công an tỉnh Long An khẳng định.
Đã vạch trần việc chủ tỉnh thất Bồng Lai.
Lợi dụng tôn giáo.
lợi dụng tôn giáo
lợi dụng trẻ em
Để kêu gọi từ thiện.
Để cảnh báo người dân.
Nhưng chưa đủ pháp lý để xử phạt.
Lùm xùm Tịnh thất Bồng Lai chính thức được lật lại.
Sau sự kiện live stream của bà Nguyễn Phương Hằng.
Vào tối ngày 24 tháng 10.
Với sự tham gia của anh Lê Thanh Minh Tùng.
Đã chia sẻ rằng ông Lê Tùng Vân.
Người đứng đầu Thiền A bên bờ vũ trụ.
Chính là cha ruột của mình.
Người đàn ông này cũng đề cập lại những góc khuất.
Về tỉnh thất Bồng Lai.
Trại cô nhi Thánh Đức trước đó.
Liên quan đến vụ việc này.
Công an tỉnh Long An khẳng định.
Đã vạch trần việc chủ Tịnh thất Bồng Lai.
Lợi dụng tôn giáo, lợi dụng trẻ em.
Để kêu gọi từ thiện.
Để cảnh cáo người dân.
Nhưng chưa đủ pháp lý để xử phạt.
Thời gian qua, Công an tỉnh Long An.
Đã dùng nhiều biện pháp tuyên truyền.
Để vạch mặt hành vi lợi dụng tôn giáo.
Lợi dụng trẻ em để kêu gọi từ thiện.
Ở tỉnh thất Bồng Lai.
Tuy vậy, công an tỉnh vẫn chưa thể xử phạt.
Xử lý người đứng đầu tỉnh thất.
Là ông Lê Tùng Vân.
Đại diện Công an tỉnh Long An thông tin thêm.
Đây không phải là cơ sở tôn giáo.
Nên việc xưng danh tôn giáo là không đúng.
Việc lợi dụng trẻ em để kêu gọi từ thiện.
Chúng tôi đã vạch trần những hành vi trên.
Để người dân hiểu nhưng khó xử phạt xử lý.
Việc khuất tất trong từ thiện.
Và kể cả vấn đề loạn luân trong tỉnh thất.
Cũng chưa thấy ai thưa kiện.
Nên rất khó trong việc xử lý.
Cũng nói về vấn đề trên.
Lãnh đạo công an huyện Đức Hòa cho hay.
Thời gian qua, tình hình an ninh trật tự.
Quanh khu vực tỉnh thất Bồng Lai.
Vẫn được đảm bảo.
Họ đóng cửa ở trong và không tiếp xúc với người ngoài.
Vừa qua trong buổi live stream.
Bà Nguyễn Phương Hằng cho biết.
Sẽ đến thăm Thiền A bên bờ vũ trụ.
Tỉnh thất Bồng Lai.
Để tìm hiểu sự việc về ông Lê Tùng Vân.
Theo bà Hằng, con trai bà cũng đóng góp tiền.
Vào quỹ từ thiện của nơi này.
Vì thế, bà ghé thăm hoàn toàn chính đáng.
Dự kiến đoàn của bà Hằng.
Gồm 50 người đã tiêm đủ vaccine.
Và tuân thủ biện pháp 5K.
Cụ thể, từ cuối năm 2021.
Bắt đầu có những thông tin nghi vấn.
Về việc trục lợi từ tỉnh thất bồng lai.
Chính quyền Long An phát đi thông báo.
Nơi này lợi dụng hình ảnh Phật giáo.
Để trục lợi và nhiều người đã có phản ứng.
Ngay sau đó.
Nơi này có chiêu đối phó tinh vi.
Khi đổi tên Tỉnh thất Bồng Lai.
Thành thiền a bên bờ vũ trụ.
Có thể nói dù tên nào thì cơ sở.
Do ông Lê Tùng Vân điều hành.
Bao năm qua đã trục lợi từ những khoản từ thiện.
Điều đáng nói, câu hỏi được đặt ra là.
Tịnh thất Bồng Lai có được thành lập.
Một cách hợp pháp hay không.
Theo chia sẻ của luật sư Phan Vũ Tuấn.
Thì tại khoản 14 điều 2.
Luật Tín ngưỡng tôn giáo năm 2016 quy định.
Cơ sở tôn giáo gồm chùa.
Nhà thờ, nhà nguyện, thánh thất.
Thánh đường, trụ sở của tổ chức tôn giáo.
Cơ sở hợp pháp khác của tổ chức tôn giáo.
Để một tổ chức tôn giáo.
Liên quan đạo Phật được thành lập hợp pháp.
Phải tuân theo những quy định của pháp luật.
Và những quy tắc của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tỉnh thất Bồng Lai.
Không được thành lập hợp pháp.
Khi không đáp ứng đủ các điều kiện.
Được quy định tại Điều 18 Luật Tín ngưỡng Tôn giáo.
Đồng thời hoạt động tôn giáo của tỉnh thất Bồng Lai.
Đã xâm hại đạo đức xã hội.
Xâm phạm thân thể, sức khỏe của người khác.
Lợi dụng hoạt động tín ngưỡng.
Hoạt động tôn giáo để trục lợi.
Bên cạnh đó, Tịnh thất Bồng Lai hoạt động.
Nhưng không có giấy chứng nhận đăng ký hoạt động tôn giáo.
Điều 21 Luật Tín ngưỡng Tôn giáo.
Ngoài những quy định của pháp luật nêu trên.
Các cơ sở tôn giáo hoạt động.
Cũng phải tuân theo hiến trương.
Cũng như các quy định, quy tắc của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hòa thượng Thích Minh Thiện.
Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tỉnh Long An.
Đã có văn bản khẳng định.
Tư thất Bồng Lai, xã Hòa Khánh Tây.
Không phải là cơ sở tự viện hợp pháp.
Do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh quản lý.
Những người đang sống và sinh hoạt tại đó.
Không phải là tu sĩ Phật giáo.
Do đó, không liên quan đến sự quản lý của giáo hội.
Sự việc mang tính chất.
Lợi dụng hình thức tu sĩ Phật giáo.
Để lừa gạt lòng tin của tín đồ Phật giáo.
Để trục lợi.
Cũng bởi vậy, việc thành lập và hoạt động.
Của tỉnh thất Bồng Lai là trái quy định của pháp luật.
Và các quy tắc của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cũng theo chia sẻ của luật sư Phan Vũ Tuấn.
Thì hành vi kêu gọi tiền từ thiện.
Của tỉnh thất Bồng Lai là vi phạm pháp luật.
Bởi như đã nói.
Nơi đây không phải là cơ sở tôn giáo.
Không thuộc quản lý của Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tỉnh Long An.
Khoảng 14 điều 2 luật tín ngưỡng.
tôn giáo năm hai nghìn mười sáu
Vì vậy, Tịnh thất Bồng Lai.
Không được phép tham gia hoạt động từ thiện.
Cụ thể là kêu gọi từ thiện về cho tổ chức mình.
Chỉ những tổ chức được cấp giấy chứng nhận.
Đăng ký hoạt động tôn giáo.
Mới được phép thực hiện.
Điểm D khoản 1 điều 20 Luật Tín ngưỡng.
Tôn giáo 2016.
Chia sẻ về chế tài pháp luật.
Có thể áp dụng cho người đứng đầu.
Tỉnh thất Bồng Lai.
Có hai hành vi có thể sẽ áp dụng.
Các chế tài pháp luật.
Thứ nhất, đối với hành vi kêu gọi từ thiện này.
Có thể cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được quy định tại điều 170.
Bộ luật hình sự hiện hành.
Cụ thể, Tịnh Thất Bồng Lai bằng thủ đoạn của mình.
Đã giả danh là cơ sở tôn giáo.
Để kêu gọi tiền từ thiện.
Nhằm chiếm đoạt tiền, của cải của các nhà hảo tâm.
Để thu lợi.
Vì chưa có cơ sở để xác định chính xác số tiền.
Mà Tịnh Thất Bồng Lai đã chiếm đoạt.
Từ việc kêu gọi từ thiện.
Nên khung hình phạt cao nhất được áp dụng.
Cho những người tham gia có thể lên đến tù chung thân.
Thứ hai, đối với hành vi.
Nhận nuôi dưỡng trẻ mồ côi.
Ngày 25 tháng 5 năm.
Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh.
Có quyết định số 2632.
Quy đề UBND.
Về việc chấm dứt hoạt động cơ sở Thanh Đức.
Sau này được đổi tên là Tịnh Thất Bồng Lai.
Do ông Lê Tùng Vân.
Sinh năm 1932.
Người đứng đầu Tịnh thất Bồng Lai.
Làm chủ hộ tại địa chỉ 2A 109.
Ấp 2, xã Phạm Văn Hai.
Với lý do hoạt động không đúng.
Theo quy định của pháp luật.
Điều kiện vật chất, vệ sinh môi trường không đảm bảo.
Việc chấp hành đăng ký tạm trú tạm vắng.
Và đăng ký nhận con nuôi.
Không tuân thủ theo quy định của pháp luật.
đến năm hai nghìn mười năm
Ông Vân bán hết đất tại địa chỉ trên.
Về tạm trú tại hộ bà Cao Thị Cúc.
Ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Và hành nghề nhận con nuôi làm từ thiện.
Theo đó, việc ông Vân hành nghề.
Nhận con nuôi làm từ thiện.
Là trái với quy định của pháp luật.
Về nhận nuôi con nuôi.
Cụ thể, ông Vân không có chỗ ở đảm bảo.
Việc chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục.
Những đứa trẻ mà ông nhận nuôi.
Điểm c khoảng 1 điều mười bốn.
Luật nuôi con nuôi hai nghìn.
Thêm vào đó, ông Vân lợi dụng.
Việc nhận nuôi trẻ mồ côi.
Để kêu gọi từ thiện nhằm trục lợi.
Về xử phạt hành chính trong lĩnh vực tôn giáo.
Chính phủ đã đưa dự thảo.
Về nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực tín ngưỡng tôn giáo.
Nhưng chưa được thông qua.
Vì vậy, mong rằng nghị định này.
Sẽ sớm được ban hành để xử lý.
Các trường hợp mượn danh nghĩa tôn giáo.
Để trục lợi như vụ việc của Tịnh thất Bồng Lai này.
Những diễn biến nóng tiếp theo.
Liên quan đến vụ việc này.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và truyền gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.